Sáng nay ngày 19 tháng 2 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt và trao tặng quà cho công ty cổ phần đầu tư Văn Phú Invest vì những đóng góp hỗ trợ cho cộng đồng của công ty.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đánh giá cao sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội, Tổng Giám đốc Văn Phú Invest Tô Như Toàn cho biết, trong những năm qua, Văn Phú Invest là một doanh nghiệp có hoạt động đầu tư kinh doanh thành công.
Và đã có nhiều hoạt động thiện nguyện hỗ trợ cộng đồng.
Nhân dịp này, với sự chứng kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, lãnh đạo công ty Văn Phú Invest đã trao tặng tổng kinh phí 23 tỷ đồng.
Cho các địa phương và các tổ chức hoạt động vì cộng đồng.
Trong đó 7 tỷ đồng được hỗ trợ xây dựng ngôi trường tiểu học vùng cao tại xã Đồng Sơn, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Tỷ đồng hỗ trợ xây dựng trung tâm công tác xã hội thành phố Cần Thơ, nơi nuôi dưỡng trẻ mồ côi và trẻ bị ảnh hưởng của chất độc màu da cam dioxin.
10 tỷ đồng hỗ trợ Hội Bảo trợ bệnh nhân nghèo tỉnh Bến Tre tổ chức chuyên giúp đỡ các bệnh nhân nghèo.
Ghi nhận những đóng góp chia sẻ với cộng đồng của công ty cổ phần đầu tư Văn Phú Invest.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng quả bóng và áo thi đấu với chữ ký của các thành viên đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam cho lãnh đạo công ty Văn Phú Invest.
Đây là món quà mà đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam dành tặng Chủ tịch Quốc hội nhân dịp Chủ tịch Quốc hội gặp mặt đội bóng tại nhà Quốc hội sau khi giành ngôi Á quân tại giải vô địch U23 châu Á vào tháng 1 năm 2018.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự hỗ trợ ủng hộ của công ty cổ phần đầu tư Văn Phú Invest.
Nhấn mạnh đây là những hoạt động rất đáng trân trọng.
Chủ tịch Quốc hội chúc cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam nói chung và công ty cổ phần đầu tư Văn Phú Invest nói riêng.
Tiếp tục đạt được những kỳ tích trong hoạt động kinh doanh như những bước tiến thần tốc của bóng đá Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Đồng thời tiếp tục chia sẻ những thành công đó với xã hội, mang lại niềm vui cho cộng đồng như bóng đá Việt Nam đã làm được trong năm 2000.
Nhân dịp này, qua các cơ quan thông tấn báo chí, Chủ tịch Quốc hội cũng gửi lời cảm ơn tới các thành viên đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Chúc đội tuyển tiếp tục gặt hái nhiều thành công to lớn hơn nữa trong năm 2019 để tiếp tục mang đến niềm vui cho người hâm mộ.